Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Trong bản tin thời sự cuối ngày, chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các nội dung đáng chú ý.
Thông tin về đối tượng giết người, đốt xác phi tang rồi bỏ trốn xảy ra tại Hải Phòng.
Vào hồi 3 giờ sáng ngày hôm nay, tại km 260 quốc lộ 6 địa phận thuộc ngã ba Cò Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sơn La phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã khống chế và bắt giữ được đối tượng gây án tại thành phố Hải Phòng.
Sau đó bỏ trốn bằng xe khách qua địa phận tỉnh Sơn La.
Vào đêm ngày 22 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sơn La đã nhận được tin báo của Công an thành phố Hải Phòng.
Về việc đối tượng Phạm Ngọc Tuấn, 25 tuổi, trú tại xóm 1 xã Lê Lợi, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng có liên quan đến vụ án giết người đốt xác phi tang rồi bỏ trốn trên một chiếc xe khách.
Ngay sau đó, phòng cảnh sát hình sự, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Nắm thông tin và tổ chức chốt chặn.
Cho đến 3 giờ sáng ngày hôm nay tiến hành dừng kiểm tra xe khách mang biển số 26B 00243 của nhà xe Hùng Long.
Chạy tuyến Móng Cái Quảng Ninh, Sốp Cộp Sơn La.
Lực lượng chức năng đã khống chế bắt giữ được đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vào chiều ngày 22 tháng 2.
Anh Nguyễn Văn Lâm, 27 tuổi, trú tại xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đến nhà của đối tượng để đòi nợ.
Đối tượng đã dùng dao chém anh Lâm gục chết tại nhà.
Sau đó chặt xác anh Lâm cho vào thùng phi và dùng xăng đốt.
Sau đó đối tượng lên xe khách bỏ trốn đến địa phận xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Thì bị lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La bắt giữ.
Thưa quý vị và các bạn, vấn nạn cờ bạc đang diễn ra ngày càng phức tạp, tinh vi.
Và hiện nay tệ nạn cờ bạc diễn ra dưới nhiều loại hình thức như là.
Đánh bài, lắc tài xỉu, bầu cua, số đề, cá độ bóng đá, đá gà.
Người tham gia đánh bạc cũng đa dạng về lứa tuổi, trình độ học vấn, thành phần xã hội.
Hậu quả của tội phạm đánh bạc kéo theo nhiều tệ nạn xã hội khác như là ma túy, trộm cắp, cướp tài sản, giết người.
Thời gian vừa qua thì rất nhiều vụ án mạng nghiêm trọng mà kết quả điều tra cho thấy đều có liên quan đến hoạt động cờ bạc.
Và đây thực sự là hồi chuông cảnh báo về những hệ lụy do cờ bạc.
Thời gian qua, đó là vụ án đối tượng Lê Quốc Tuấn, tức Tuấn Khỉ, do đánh bạc và bị thua số tiền lớn, sau đó phát sinh mâu thuẫn.
Tuấn đã dùng súng quay lại sới bạc bắn chết 5 người và làm bị thương một người.
Còn đây là chân dung đối tượng Tiêu Quý Bình, 27 tuổi, quốc tịch Trung Quốc, là hung thủ đã gây ra vụ án mạng kinh hoàng tại Đà Nẵng.
Kết quả điều tra cho thấy do mâu thuẫn trong việc ăn chia tiền đánh bạc, đối tượng Tiêu Quý Bình đã ra tay sát hại nạn nhân và chặt xác cho vào vali vứt xuống sông Hàn để phi tang.
Cũng chỉ vì ham mê cờ bạc, Trương Đình Huy, 25 tuổi, chú tỉnh Kiên Giang, đã lừa một người bạn ở huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang lấy chiếc ô tô trị giá hơn 900 triệu đồng và đem cầm cố lấy 100 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được, Huy đều nướng vào đỏ đen và mất trắng.

cho nên chính vì vậy mà dẫn đến cái hệ lị là gia đình mất hạnh phúc rồi mất an ninh trật tự
từ cái cờ bạc này nó nảy sinh ra cái việc cho dây nặng lãi
rồi em chơi mà không có cái cơ bạc em chơi mà không có cái cơ bạc em chơi mà không có cái cơ bạc

Đòi tiền không được thì có cái hình thức đó là đâm chém thanh toán với nhau, hình thành cái mất an ninh trật tự trong xã hội.
Những vụ án vừa nêu trên chỉ là ba trong số vô vàn các sự việc mang đến hệ lụy đáng buồn do tệ nạn cờ bạc gây ra.
Song hành với cờ bạc là các dịch vụ cầm đồ, vay nặng lãi, đòi nợ thuê.
Và đây cũng là một trong những căn nguyên chính dẫn tới sự gia tăng của nhiều loại tội phạm như là trộm cắp, đâm thuê chém mướn, ma túy, mại dâm và nhiều hệ lụy xã hội khác, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự và bức xúc trong nhân dân.
Chỉ đến khi các con bạc gây ra những hậu quả đau lòng và bản thân phải trả cái giá quá đắt thì mới hối hận về hành vi của chính mình.
Bạch Thị Thu Hương đang chấp hành cải tạo tại trại tạm giam số 2 Công an tp Hà Nội.
Chồng mất cách đây 6 năm.
Để lại cho Hương phải một mình nuôi ba con nhỏ.
Chỉ vì có máu đỏ đen trong người, muốn kiếm tiền nhanh từ những chiếu bạc, Hương đã phải trả giá bằng những ngày tháng cải tạo trong trại giam.
Ba con nhỏ phải gửi lại cho gia đình nuôi.
Với Hương, bây giờ là sự ân hận rất lớn.
Tôi vào đây là tội đánh bạc và muốn là cải tạo, rèn luyện mình, tu dưỡng mình trong thời gian cải tạo đấy để sớm được giảm án để được về với gia đình và các con.
Về tội của tôi thì tôi cảm thấy là mình.
Chắc chắn là sợ đến già rồi thì sẽ không tái phạm nữa.
Mong rằng là mình không bước vào đây một lần nữa.
Người đàn ông này đã từng có thời gian phục vụ trong quân ngũ.
Thế nhưng anh ta cũng không đủ bản lĩnh để vượt qua cám dỗ của các cuộc vui sát phạt nhau trên chiếu bạc.
Và trong một lần, anh ta cùng một số đối tượng khác đã lập hội đánh bạc ăn tiền.
Anh ta đã phải trả giá bằng bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Theo như bản thân tôi rút kinh nghiệm, nếu anh em nào.
Trên xã hội này mà còn nghĩ ngợi về cờ bạc thì nên bỏ.
Vì cái đấy thứ nhất là hại về kinh tế cho gia đình mình.
Thứ hai là cho cộng đồng xã hội.
Con cái lớn lên nhìn vào hình ảnh của mình nó không được đẹp.
Nếu như mà lại phạm tội như tôi rút kinh nghiệm.
Bây giờ tôi về tôi xin ăn năn hối cải rồi.
Tôi muốn cải tạo, muốn làm một người cha tốt, một người chồng tốt của vợ và gia đình.
Những sự hối hận dù có phần muộn màng.
Nhưng đây cũng là bài học đắt giá với những ai đang còn có ý định tìm niềm vui.
Nhanh chóng kiếm được tiền từ cờ bạc.
Ở một khía cạnh cảnh báo khác, đây là hàng trăm bộ thiết bị công nghệ.
chuyên phục vụ hoạt động cờ bạc bịp bị cơ quan công an thu giữ.
Và đây cũng chính là nguyên nhân khiến cho gần như 100% người chơi bạc sẽ thua.
Nhiều con bạc khi đã thua tới tán ra bại sản vẫn không hiểu tại sao lại như vậy.
Cái điện thoại này thì nó là.

nó có chip ở bên trong
cái điện thoại này thì nó là điện thoại sóc lướt
Và một bộ quân. Bát đĩa thì hoàn toàn bình thường.
Khi sóc thì nó có một cái bộ rung.
Mình xong mình lướt qua thì lẻ thì nó rung mà chẵn thì nó không rung.
Thì mình sóc van thì nó sẽ rung.
Đối với các con bạc thì thường đánh số lượng rất là lớn.
Cho nên là rất nhiều đối tượng con bạc là trong một thời gian nhất định là có thắng.
Có thắng và được trả rất sòng phẳng.
Còn nếu thua thì không phải trả tất.
Cho nên là nó cũng rất là nó đánh vào lòng tham của con bạc.
Cũng rất là thuyết phục con bạc.
Cho nên là rất nhiều con bạc tham gia rất là thường xuyên và tích cực.
Nhưng mà cuối cùng theo thống kê lại thì tất cả con bạc không có đối tượng nào thắng cả.
Thua, đã thua thì càng muốn gỡ.
Và càng gỡ thì càng đánh sâu.
Mà càng đánh sâu cuối cùng là không bao giờ thắng được.
Tệ nạn cờ bạc hiện nay xuất hiện và biến tướng dưới đủ loại hình thức, chiêu trò tinh vi.
Từ những ván bài chỉ vài trăm nghìn đồng đến những vụ cá độ xuyên quốc gia lên tới hàng tỷ đồng.
Và tất cả đều dẫn đến những kết cục đau lòng.
Kẻ mất mạng, người vướng vào vòng lao lý, gia đình tan nát, ly tán, xã hội bị ảnh hưởng vì mất an ninh trật tự.
Để nói không với tệ nạn cờ bạc, mỗi người dân, mỗi gia đình cần nhận thức rõ những hệ lụy từ tệ nạn này gây ra.
Và hãy làm chủ bản thân trước sự cám dỗ của những canh bạc đầy tội lỗi.
Trong tuần qua, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi tiếp Thiếu tướng.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng thứ hai kiêm Chủ tịch Ủy ban An ninh Quốc gia Brunei Darussalam.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng Brunei sang dự hội nghị hẹp Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN hai nghìn hai mươi.
Nhằm tăng cường hợp tác toàn diện và làm sâu sắc hơn mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Ủy ban An ninh Quốc gia Brunei Darussalam.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trao đổi.
Chia sẻ thông tin về tình hình tội phạm, an ninh truyền thống và phi truyền thống, phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Sớm tổ chức cuộc họp lần đầu tiên nhóm công tác chung Việt Nam Brunei về chính trị và an ninh.
Tuần qua, phát biểu tại hội nghị tổng kết công tác công an bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thủ địch năm 2019 và triển khai nhiệm vụ năm 2020 của Ban Chỉ đạo 35 Bộ Công an.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định, việc bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch là nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2020.
Yêu cầu tiếp tục kiện toàn Ban chỉ đạo 35 từ bộ đến địa phương, đổi mới phương thức, biện pháp đấu tranh phản bác với các quan điểm sai trái thù địch.
Cùng với đó, tăng cường quản lý nhà nước, đẩy mạnh phối hợp giữa Bộ Công an với các bộ, ban ngành và cấp ủy địa phương.
Trong công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Cũng trong tuần qua, phát biểu kết luận phiên họp thứ hai Tiểu ban An ninh trật tự Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban đề nghị.
Công an các đơn vị địa phương phải xác định nhiệm vụ bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp và đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Là nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2020.
Hai mươi một, các đơn vị khẩn trương rà soát, bổ sung kiện toàn các phương án, kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự theo chức năng nhiệm vụ được phân công.
Chú ý xây dựng diễn tập phương án đảm bảo an ninh trật tự phải sát thực tế trong xử lý tình huống phức tạp có thể xảy ra.
Tuyệt đối không để bị động bất ngờ, thường xuyên rà soát, bổ sung, kiểm tra, theo dõi, tập hợp tình hình, kịp thời tham mưu.
Đề xuất lãnh đạo bộ, kiến nghị lãnh đạo Đảng, Nhà nước những vấn đề liên quan.
Báo cáo tóm tắt kết quả nghiên cứu đề tài nâng cao hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong điều kiện công nghiệp hóa và hội nhập quốc tế hiện nay.
Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, chủ nhiệm đề tài khẳng định.
Đây là công trình khoa học đầu tiên nghiên cứu một cách tổng thể, toàn diện, sâu sắc lý luận về phong trào và công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên phạm vi cả nước.
Làm sáng tỏ những quan điểm của Đảng về phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết dân tộc, xây dựng thế trận lòng dân, tạo nền tảng vững chắc để xây dựng nền an ninh nhân dân.
thế trận an ninh nhân dân đã được nêu trong văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng. Đề tài đã được Hội đồng nghiệm thu đánh giá và đạt loại xuất sắc.
Tuần qua, phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc với Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc các quy định của Trung ương về công tác Đảng, công tác chính trị trong lực lượng công an nhân dân.
Chủ động tham mưu đề xuất bộ, chỉ đạo việc thực hiện kế hoạch tổ chức các hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Năm năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và tổ chức thành công Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân.
Tiến tới Đại hội Đảng lần thứ 13, làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng trong cán bộ chiến sĩ, tăng cường công tác bảo vệ chính trị nội bộ.
Phát hiện, biểu dương kịp thời gương người tốt việc tốt, gương cán bộ chiến sĩ xuất sắc, tiêu biểu trong công an nhân dân.
Cũng trong tuần qua, tại lễ bế giảng và báo cáo kết quả huấn luyện quân sự võ thuật điều lệnh đối với học viên đào tạo chính quy các trường Công an Nhân dân năm học 2019-2020.
Tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo chương trình huấn luyện đầu khóa học viên các trường Công an Nhân dân khẳng định.
Chủ trương đưa sinh viên chiêu sinh năm học mới biên chế về các đơn vị của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động để huấn luyện đào tạo là đúng đắn.
Đáp ứng yêu cầu đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo trong công an nhân dân.
Cục Đào tạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và các nhà trường cần khẩn trương tổng kết đánh giá thực tiễn đào tạo.
Nhằm phát triển bộ giáo trình đào tạo và khoa mục huấn luyện, phát huy những kết quả đã đạt được, khắc phục những tồn tại hạn chế.
Đồng thời có kế hoạch huấn luyện các khóa sau đạt kết quả tốt hơn.
Tại hội thảo Cơ hội và thách thức đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự trong thời kỳ cách mạng công nghiệp lần thứ tư diễn ra trong tuần qua.
Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Lực lượng công an tiếp tục nghiên cứu, ban hành, sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến công nghiệp lần thứ tư.
Nâng cao nhận thức và tiếp tục nghiên cứu phát triển, bổ sung lý luận, giúp cán bộ chiến sĩ có khả năng làm chủ các thành tựu khoa học công nghệ.
Đồng thời, dự báo những nguy cơ thách thức để có biện pháp ngăn chặn đấu tranh.
Thứ trưởng cũng đề nghị từ các ý kiến tham luận tại hội thảo cần bổ sung hoàn chỉnh.
Báo cáo đề xuất lãnh đạo bộ ban hành chỉ thị về cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư để triển khai trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Trong tuần qua, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã có buổi làm việc với tỉnh Quảng Ninh.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, dự án Trung tâm Huấn luyện Quốc gia phòng chống khủng bố là dự án an ninh quốc gia sử dụng ngân sách nhà nước.
Đề nghị tỉnh Quảng Ninh tiếp tục tăng cường hỗ trợ chủ đầu tư.
Trong công tác vận động các hộ dân ủng hộ dự án, áp dụng những cơ chế chính sách hợp lý, đúng quy định trong công tác giải phóng mặt bằng.
Đối với việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đến nay, 98 trên 98 xã trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh đã bố trí công an chính quy.
Thời gian tới, Công an tỉnh Quảng Ninh cần tiếp tục thường xuyên nắm tình hình, kịp thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương giải quyết tốt nhất những khó khăn của lực lượng công an xã chính quy.
Thưa quý vị và các bạn, cùng với cả nước thì những năm gần đây, mô hình camera an ninh là một trong những mô hình phát huy hiệu quả tích cực trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại tỉnh Quảng Nam.
Sự phát triển và nhân rộng các mô hình camera an ninh trên địa bàn đã góp phần huy động được nguồn lực từ nhân dân, giúp cho lực lượng công an kịp thời phát hiện, ngăn chặn và đấu tranh với các loại tội phạm.
Thực tế cho thấy thì ngoài chủ trương chung của chính quyền địa phương, sự chung tay của quần chúng nhân dân, lực lượng công an có vai trò chủ công trong việc tham mưu xây dựng và tạo thành công cho mô hình này tại Quảng Nam trong thời gian vừa qua.
Hiện nay, ở nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Nam, từ thành thị đến nông thôn, mô hình camera an ninh đã có sự lan tỏa mạnh mẽ với việc ngày càng có nhiều địa phương triển khai xây dựng.
Đã có hàng ngàn camera an ninh được lắp đặt và phát huy hiệu quả thiết thực cho công tác giữ gìn an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Trên thực tế, việc lắp đặt hay trang bị hàng chục, thậm chí hàng trăm mắt camera tại các điểm phức tạp về an ninh trật tự không hề đơn giản, do kinh phí không hề nhỏ.
Điều này đòi hỏi lực lượng công an phải phát huy vai trò nòng cốt, tích cực tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương, chỉ đạo các ngành, đoàn thể, các tổ chức chính trị, xã hội đẩy mạnh tuyên truyền, vận động đến từng hộ dân và chia sẻ với các hộ dân về lợi ích, hiệu quả của việc gắn camera an ninh.
Tại thị trấn Tiên Kỳ, huyện Tiên Phước, trong gần 2 năm triển khai mô hình camera an ninh, Công an thị trấn Tiên Kỳ bằng nhiều hình thức, phương pháp đã vận động nhân dân đóng góp hơn 150 triệu đồng để lắp đặt hệ thống camera an ninh ở những khu vực công cộng trên địa bàn thị trấn.
Ngoài ra, đã vận động nhân dân lắp đặt 44 camera tại gia đình để tự bảo vệ tài sản của mình.
Trong 2 năm qua, hàng chục vụ trộm cắp, vi phạm pháp luật đã được phát hiện nhờ thông tin từ các camera an ninh này.
Và hơn ai hết, người dân đã thấy rõ hiệu quả của mô hình này, tự nguyện chung tay đóng góp xây dựng, nhân rộng mô hình. Camera an ninh mà tụi cái con những cái người mà trộm cắp họ chẳng thấy camera an ninh là họ sợ. Thì cái mô hình này mà nếu mà nhân rộng ra thì nó cái.
Tại thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên, từ sự vận động của lực lượng công an qua việc xây dựng điểm mô hình ở khối phố Long Xuyên.
Đến nay, 8 trên 10 khối phố của thị trấn đã lắp đặt camera giám sát an ninh với hơn 150 camera, giá trị hàng trăm triệu đồng.
Toàn bộ kinh phí đều do cán bộ nhân dân tự nguyện đóng góp.
Đây là những tai mắt quan trọng, góp phần tích cực giúp lực lượng công an giám sát, xử lý kịp thời những diễn biến tình hình an ninh trật tự diễn ra trên địa bàn.
Từ khi mà thị trấn phát động cái phong trào lắp đặt camera khối phố thì khối phố Long Xuyên Ba đã tổ chức.
Và nhờ cái mô hình camera này mà cái số vụ vi phạm ở trong khối phố của chúng tôi đã giảm xuống rất là đáng kể.
Thanh niên nghiêm túc hơn, không có còn tình trạng mà đêm khuya quậy phá, trộm cắp. Nói chung là tình hình rất là ổn định, bà con rất là vui mừng.
Để xây dựng phát huy hiệu quả mô hình camera an ninh, lực lượng công an không chỉ vận động xuông mà còn tổ chức thực hiện nghiêm túc mô hình này.
Với việc theo dõi kết nối các camera với.
Máy tính đặt tại cơ quan công an để kịp thời nắm bắt, xử lý thông tin từ các camera, phục vụ cho công tác đấu tranh chấn áp tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dự kiến là trong thời gian tiếp theo thì chúng tôi sẽ tiếp tục vận động nhân dân đóng góp kinh phí để lắp đặt toàn bộ các cái tuyến đường ở trung tâm thị trấn.
Dự kiến thì trong năm 2020 thì sẽ tiếp tục vận động lắp đặt theo phương án đã đề ra là 55 mắt camera trên toàn địa bàn thị trấn Tiên Kỳ.
Đó là cái giai đoạn đầu. Đến giai đoạn tiếp theo thì chúng tôi sẽ tiếp tục vận động lắp đặt để đảm bảo rằng là cứ cách 50 m là có một mắt camera giám sát ở các tuyến đường trung tâm thị trấn Tiên Kỳ để phục vụ cho công tác phòng ngừa và đấu tranh chống tội phạm.
Đến nay, các mắt thần camera trở thành một trợ thủ đắc lực giúp cho lực lượng công an đẩy nhanh quá trình điều tra phá án, góp phần quan trọng cho công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Trong thời gian tới, mô hình camera an ninh sẽ tiếp tục được nhân rộng tại nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Nam. Bản tin nhật ký an ninh tối ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.